Ủy ban nhân dân quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng cho biết, Đà Nẵng phải lùi thời gian cưỡng chế sai phạm.
Tại tổ hợp khách sạn Mường Thanh và căn hộ trung cư cao cấp Sơn Trà theo kế hoạch.
Vì đã phát hiện thêm hàng loạt sai phạm trầm trọng tại dự án này.
Cụ thể qua kiểm tra, lực lượng chức năng quận đã phát hiện ngoài sai phạm từ tầng 2 đến tầng 5.
Chủ đầu tư đã xây dựng một số hạng mục công trình trong khối trung cư không đúng giấy phép của sở xây dựng.
Cụ thể, ở tầng 35, theo giấy phép xây dựng có khu xây 8 phòng lánh nạn, nhưng chủ đầu tư đã xây thành 8 phòng ở.
Các tầng 41 và 42 chỉ được phép xây dựng 313 m2, nhưng chủ đầu tư đã mở rộng toàn bộ khu vực.
Mỗi tầng ra diện tích 4.393 m hai và mỗi tầng bố trí 26 phòng ở. Tất cả đều đã hoàn thiện và đưa vào sử dụng.
Ngay sau khi phát hiện thêm các sai phạm này, Ủy ban nhân dân quận Ngũ Hành Sơn đề nghị tạm dừng triển khai.
Cưỡng chế các hạng mục công trình sai phạm.
Từ tầng 2 đến tầng 5 của dự án để tiếp tục tổ chức lập các thủ tục xử lý tất cả các nội dung sai phạm đối với toàn công trình.
Và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng Huỳnh Đức Thơ đã thống nhất lùi thời điểm cưỡng chế theo đề xuất này.
Trước đó, lực lượng chức năng đã kiểm tra và phát hiện chủ dự án này đã xây dựng trái phép 104 căn hộ cao cấp.
và đã bán cho người dân sử dụng.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã chỉ đạo các đơn vị liên quan kiểm tra xử lý, tiến hành cưỡng chế sai phạm này từ ngày 20 tháng 8 đến ngày.
và có thể sẽ kéo dài thêm nếu phát sinh vấn đề khác liên quan
Dài thêm nếu phát sinh vấn đề khác liên quan.